Dấu ấn của cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã in đậm trong quyết sách lớn những công trình trọng điểm quốc gia.
Góp phần đưa đất nước đạt những thành tựu quan trọng.
Đây là một trong những nội dung được lãnh đạo nhà nước nhấn mạnh tại hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Đồng chí Võ Văn Kiệt, nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Tổ chức sáng nay tại tp hcm ngày 22 tháng 11.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đánh giá.
Hội thảo được tổ chức nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt, 23 tháng 11 năm 1922.
Tháng 11 năm 2022 là sự kiện có ý nghĩa rất quan trọng và thiết thực để cùng ôn lại cuộc đời sự nghiệp vẻ vang.
Và tri ân những đóng góp to lớn của ông đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Theo Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt với 86 tuổi đời, 69 tuổi đảng.
Gần 70 năm hoạt động cách mạng liên tục gắn liền với những chặng đường lịch sử vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trưởng thành từ thực tiễn đấu tranh cách mạng, trải qua kháng chiến chống thực dân Pháp, chống Mỹ cứu nước.
Trên các cương vị Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân và sau đó là Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Hay khi đảm nhiệm các chức vụ chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Nhà nước, Phó Chủ tịch Thường trực, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Bộ trưởng.
Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, dấu ấn Võ Văn Kiệt đã in đậm trong những quyết sách lớn, những dự án công trình trọng điểm quốc gia.
Thời kỳ đầu đổi mới, giữa bối cảnh tình hình trong nước và quốc tế có nhiều khó khăn thách thức.
Điều này đã góp phần đưa sự nghiệp đổi mới đạt được những thành tựu quan trọng, đưa đất nước ra khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội.
Bước vào thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Cuộc đời hoạt động cách mạng.

Được giao. Hội thảo đã nhận được gần 90 báo cáo tham luận từ các lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các cơ quan ban, bộ, ngành trung ương, một số địa phương và các nhà khoa học.
Khắc họa phần nào chân dung một nhà lãnh đạo có tầm tư duy chiến lược, lý luận gắn liền với thực tiễn.
Dám nhìn thẳng vào sự thật, dám nghĩ dám làm, vì nhân dân, vì mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.